Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và Chủ tịch Chính hiệp Trung Quốc Du Chính Thanh đã dự và phát biểu tại chương trình.
Gặp gỡ hữu nghị nhân dịp chào mừng kỷ niệm 67 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Trung Quốc.
Và đón xuân 2017 được tổ chức trọng thể tại nhà khách Điếu Ngư Đài.
Phát biểu tại cuộc gặp gỡ, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng bày tỏ vui mừng được gặp lại những người bạn.
Người đồng chí Trung Quốc đã có nhiều năm gắn bó, đóng góp cho sự nghiệp cách mạng của Việt Nam.
Và quan hệ hữu nghị Việt Trung, ôn lại cội nguồn sâu nặng của quan hệ hai đảng hai nước.
Với những năm tháng không thể nào quên, cùng kề vai sát cánh trong sự nghiệp đấu tranh cách mạng.
Giải phóng dân tộc đầy gian khổ nhưng hết sức vẻ vang của nhân dân hai nước.
Tổng Bí thư chỉ rõ, 67 năm qua, dù có những thời khắc thăng trầm.
Nhưng hữu nghị và hợp tác vẫn là dòng chảy chính trong quan hệ hai nước.
Việt Nam và Trung Quốc là láng giềng gần gũi, có chế độ chính trị tương đồng.
Đều do Đảng Cộng sản lãnh đạo và đang cùng tiến hành đổi mới, hội nhập và đi sâu cải cách.
Mở cửa để phát triển, đi lên chủ nghĩa xã hội.
Sự ổn định phát triển của mỗi nước có ý nghĩa rất quan trọng đối với cả hai nước.
Việc củng cố tăng cường quan hệ hữu nghị, đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Trung.
Không ngừng phát triển lành mạnh, ổn định, ngày càng tốt đẹp và vừa là trách nhiệm lịch sử.
Vừa là yêu cầu khách quan phù hợp với lợi ích cơ bản, lâu dài của nhân dân hai nước.
Có lợi ích cho hòa bình, ổn định và phát triển của khu vực, thế giới.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh, tình hữu nghị của nhân dân chính là nền tảng xã hội.
Và là nguồn sức mạnh cho quan hệ giữa các quốc gia phát triển tốt đẹp, bền vững lâu dài.
Nhưng người dân Trung Quốc từng nói, mối bang giao giữa các nước nằm ở sự thân tình của người dân.
Tổng Bí thư mong rằng tình cảm giữa hai dân tộc sẽ ngày càng gắn bó, thân thiết.
Hai bên cần quan tâm hơn nữa công tác giáo dục thế hệ trẻ hai nước về truyền thống hữu nghị Việt Trung.
Chủ tịch Chính hiệp Du Chính Thanh nhấn mạnh chuyến thăm Trung Quốc lần này của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Diễn ra vào thời điểm đặc biệt, có ý nghĩa hết sức quan trọng và đã thu được thành quả rực rỡ.
Gửi lời cảm ơn tới các nhân sĩ hữu nghị đã cố gắng hết sức góp phần thúc đẩy quan hệ hữu nghị Việt Trung không ngừng phát triển.
Chủ tịch Chính hiệp Du Chính Thanh nêu rõ, hai nước Trung Quốc Việt Nam núi sông liền một dải.
Đều là nước xã hội chủ nghĩa dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản.
Đảng và Nhà nước Trung Quốc hết sức coi trọng phát triển quan hệ với Việt Nam.
Đặt quan hệ Trung Việt vào vị trí quan trọng đặc thù trong công tác đối ngoại với các nước láng giềng.
Chủ tịch Chính hiệp Du Chính Thanh tin tưởng với sự nỗ lực chung, đoàn kết và hợp tác của hai bên.
Trong năm mới này, quan hệ Trung Việt chắc chắn sẽ đón thêm nhiều thời cơ phát triển mới.
Viết nên trang sử hợp tác mới, mang lại hạnh phúc cho nhân dân hai nước.
Tại chương trình, các đại biểu đã cùng nhau thưởng thức một chương trình biểu diễn nghệ thuật đặc biệt.
Với những bài ca, điệu múa đặc sắc của Việt Nam và Trung Quốc.